Sáng ngày 30 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, báo Tuổi Trẻ phối hợp với Thành đoàn thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trao học bổng dành cho học sinh sinh viên bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Chương trình học bổng có được từ sự đóng góp của bạn đọc và các nhà hảo tâm trong cả nước.
Chương trình với 700 suất học bổng tiếp sức đến trường được trao nhằm kịp thời hỗ trợ cho học sinh, sinh viên thuộc gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đặc biệt là con em của lực lượng tuyến đầu chống dịch có hoàn cảnh khó khăn.
Tổng kinh phí chương trình học bổng là 2,2 tỷ đồng.
Sau đợt trao học bổng tại thành phố Hồ Chí Minh cho sinh viên học sinh khu vực Đông Nam Bộ, còn có các đợt trao học bổng tại Cần Thơ, Đà Nẵng và Hà Nội.